Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết lúc 3 giờ 30 phút ngày hôm nay 27 tháng 10.
Bộ phận không khí lạnh ở phía Bắc đang tiếp tục nén và đẩy rãnh áp thấp có trục.
Ở vào khoảng 25 hai mươi bảy độ Vĩ Bắc xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh áp thấp, từ chiều và đêm ngày 28 tháng 10.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có dông.
Từ sáng sớm ngày 29 tháng 10, khu vực từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có mưa.
Có nơi mưa vừa, mưa to và rông. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Từ đêm ngày 28 tháng 10 đến khoảng 31 tháng 10, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét về đêm.
Và sáng sớm, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 17 đến 20 độ C ở vùng đồng bằng, 14 đến 17 độ C ở vùng núi.
Vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C, ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 24 đến 28 độ C.